Xin được quay trở lại với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hôm nay trường Đại học Mỏ Địa chất đã kỷ niệm 50 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng 3.
Đây là một trong những trường đại học khoa học có tuổi đời lâu năm nhất của ngành giáo dục nước ta.
Lễ kỷ niệm có sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Trường Đại học Mỏ Địa chất, tiền thân là khoa mỏ địa chất của Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
được thành lập ngày mười năm tháng mười một năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Đại học Mỏ Địa chất là trường đại học đa ngành, định hướng ứng dụng, đào tạo cán bộ khoa học kỹ thuật trình độ đại học.
Và trên đại học nhiều lĩnh vực như dầu khí, xây dựng, công nghệ thông tin, cơ khí, tự động hóa, quản lý đất đai, kinh tế.
Hiện nhà trường có 3 cơ sở đào tạo tại Hà Nội, Quảng Ninh và Vũng Tàu.
Kỷ niệm 50 năm ngày thành lập, Trường Đại học Mỏ Địa chất vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng 3.